Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương phối hợp với Ban thi đua khen thưởng Trung ương.
Ubnd tp Hà Nội và Bộ Y tế đã tổ chức lễ trao huân chương độc lập hạng nhất cho đồng chí Nguyễn Quốc Triệu.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dự và trao tặng phần thưởng cao quý cho đồng chí Nguyễn Quốc Triệu.
Trên các cương vị được giao, đồng chí Nguyễn Quốc Triệu luôn có tinh thần trách nhiệm, nỗ lực hết mình.
Luôn được bạn bè xã hội trân trọng, nhiều người yêu quý. Đồng chí đã để lại nhiều dấu ấn cho ngành y tế, cho thành phố Hà Nội.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mong đồng chí luôn sống vui khỏe, lạc quan.
Luôn là tấm gương, điểm tựa cho con cháu, phát huy truyền thống gia đình, có nhiều đóng góp tích cực cho đất nước.
Luôn hướng về Tổ quốc, cộng đồng xã hội, phục vụ tốt sự nghiệp chăm sóc sức khỏe của nhân dân, đặc biệt là cán bộ lãnh đạo cao cấp.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã trao huân chương độc lập hạng nhất cho đồng chí Nguyễn Quốc Triệu.